Trước tình trạng nhiều vụ tai nạn xảy ra liên tiếp thời gian vừa qua do việc lái xe sau khi uống rượu bia khiến cho dư luận hết sức bức xúc.
Mới đây, nhóm Sẩm Hà Thành vừa cho ra mắt hai music video mới thuộc dự án tuyên truyền về văn hóa giao thông bằng các tác phẩm sẩm nhằm truyền đi thông điệp về lái xe an toàn một cách dễ tiếp cận nhất đối với công chúng.
Rượu bia tối kỵ lái xe và dặn chồng chờ uống rượu bia là hai sản phẩm mới nhất nằm trong dự án của nhóm.
Nếu rượu bia tối kỵ lái xe là những lời cảnh tỉnh về ý thức tham gia giao thông, không uống rượu, không dùng điện thoại khi lái xe, không lạng lách đánh võng.
Thì dặn chồng chớ uống rượu là lời nhắn nhủ của người vợ với người chồng về việc hạn chế rượu bia, đặc biệt khi tham gia giao thông.
Các tác phẩm sử dụng lời thơ với ngôn ngữ chân thực, mộc mạc, đồng thời khai thác yếu tố đặc trưng của sẩm là dí dỏm, hài hước, sâu cay với hy vọng nâng cao ý thức của mọi người về an toàn giao thông.